Tại Hà Nội, đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Đã có buổi tiếp đoàn đại biểu bang Hessen, Cộng hòa Liên bang Đức do ông Boris II.
Chủ tịch Nghị viện bang làm trưởng đoàn.
Phát biểu tại buổi tiếp, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình đánh giá cao vị trí và tiềm năng.
Của bang Hessen tại Đức. Bang Hessen đóng vai trò quan trọng trong việc thúc đẩy hợp tác kinh tế thương mại.
Giữa hai nước, hai bên cần khuyến khích các doanh nghiệp Đức sang Việt Nam đầu tư vào các lĩnh vực.
Của Việt Nam có nhu cầu và bang có thế mạnh, đề nghị ngài Chủ tịch Nghị viện trong phạm vi chức trách.
Ảnh hưởng, có tiếng nói ủng hộ EU sớm phê chuẩn các hiệp định giữa EU và Việt Nam.
Chính quyền bang tiếp tục tạo điều kiện cho cộng đồng người Việt Nam sinh sống.
Làm ăn ổn định và hòa nhập tốt tại Đức.